Chương trình tiếp tục với một số tin tức về trật tự an toàn giao thông.
Một chiếc xe tải đang lưu thông, bất ngờ tài xế mất lái lao lên dải phân cách cứng.
Đâm gãy cột đèn rồi mới dừng lại. Vụ tai nạn xảy ra vào khoảng 15 h 30 phút ngày 22 tháng 6.
Trên đường DT 741 đoạn qua ấp 3 xã Tân Lập, huyện Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước đã được camera an ninh ghi lại.
Thông tin ban đầu, người đàn ông tên là Vĩnh ở tỉnh Bình Phước lái xe tải biển kiểm soát 61 LD.
Đi trên đường DT 741 hướng từ thị xã Đồng Xoài đi tp hcm.
Khi đến đoạn đường trên, bất ngờ mất lái lao lên giải phân cách cứng giữa đường.
Rồi trượt dài hàng chục mét, sau đó đâm gãy cột đèn chiếu sáng giữa đường.
Chiếc xe chỉ dừng lại khi đã bay qua làn đường ở chiều ngược lại.
Rất may thời điểm xảy ra tai nạn có ít phương tiện tham gia giao thông nên không có va chạm đáng tiếc nào xảy ra.
Hậu quả, tài xế may mắn thoát nạn, chiếc xe tải hư hỏng phần đầu.
Ngay sau khi xảy ra vụ tai nạn giao thông, cơ quan chức năng đã có mặt để điều tra làm rõ.